Thưa quý vị, vào sáng nay, đoàn lãnh đạo Công an tỉnh Nghệ An đã đến thăm viếng và động viên gia đình đồng chí Hoàng Thế Thắng.
Công an viên bán chuyên trách xóm Yên Quả, xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 19 h 33 phút ngày 10 tháng 10, nhận được tin báo có đối tượng Nguyễn Đình Trí, chú xóm Yên Quả, xã Hùng Tiến.
Có hành vi gây gổ chém người, đồng chí Hoàng Thế Thắng đã nhanh chóng đến hiện trường để phối hợp ngăn chặn vụ việc.
Đồng thời điện báo lực lượng công an xã Hùng Tiến triển khai xuống hiện trường để giải quyết.
Khi có mặt tại hiện trường, nhận thấy đối tượng Trí đã uống rượu và có hành vi tấn công một người hàng xóm.
Đồng thời đe dọa những người xung quanh, đồng chí Thắng đã tiếp cận vận động thuyết phục.
Đồng thời tìm cách ngăn chặn hành vi của đối tượng.
Tuy nhiên, lợi dụng đêm tối, đối tượng Nguyễn Đình Trí đã bất ngờ dùng dao đâm vào ngực trái của đồng chí Thắng.
Ngay sau đó, tổ công tác công an xã Hùng Tiến đã có mặt tại hiện trường. Đối tượng Nguyễn Đình Trí khóa chặt cửa trong nhà.
Lực lượng công an huyện Nam Đàn cũng đã điều động 25 cán bộ chiến sĩ với đầy đủ công cụ hỗ trợ có mặt tại hiện trường.
Lực lượng công an đã kiên trì tổ chức vận động thuyết phục và đến 20 h 30 phút cùng ngày đã khống chế thành công đối tượng.
Đồng chí Hoàng Thế Thắng đã được đi được cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Hiện cơ quan điều tra đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chính quyền địa phương và lực lượng công an đang tích cực hỗ trợ, chia sẻ động viên đối với gia đình đồng chí Hoàng Thế Thắng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Đức Hiếu.
Trú tại khu dân cư Khánh Hội, phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương về hành vi chống người thi hành công vụ.
Lúc 21 h 30 phút ngày bảy.
Tháng 10, tổ công tác 151 thuộc Công an tỉnh Hải Dương làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Tại đường Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện Hiếu không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ nhanh đi từ hướng vòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng Hiếu không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy phía trước.
Và đâm thẳng vào người đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn, làm đồng chí Hoàn bị thương.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Văn Nam, chú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Về các tội giết người và hủy hoại tài sản.
Theo cáo trạng, Nam quen biết và chung sống như vợ chồng với Thái Cẩm Châu.
Và con riêng của Châu là Thái Bảo Trân sinh năm 2015.
Sau thời gian chung sống, giữa hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Nên Châu đã về sống tại nhà ông Lâm Truyền Dân là cậu ruột của Châu trên đường Nguyễn Đình Chiểu.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, sau khi uống hết khoảng 1,5 lít rưỡi rượu.
Nam đã nảy sinh ý định đốt nhà ông Dân khiến hai mẹ con Châu tử vong, sau đó ra đầu thú.
Vào ngày 8 tháng 11, Nam bị khởi tố điều tra.
Theo kết luận giám định, tổng giá trị thiệt hại trên 310 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Nam.
Tử hình về tội giết người, 7 năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Nam là tử hình, đồng thời buộc bị cáo Nam.
Có trách nhiệm bồi thường cho đại diện hợp pháp của người bị hại số tiền trên 670 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Thị Ngọc Dung.
Trú tại quận 12 để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng khởi tố bị can cho tại ngoại với chồng của Dung.
Để điều tra về tội che giấu tội phạm.
Tại cơ quan công an, Dung khai nhận trong quá trình mua bán rau củ tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Dung và nạn nhân 26 tuổi trú tại tỉnh Long An có mâu thuẫn.
Ngày 30 tháng 9, Dung đưa nạn nhân đến bãi xe container.
Sau đó dùng dao đâm nạn nhân nhiều nhát dẫn đến tử vong.
Sau đó Dung lấy điện thoại, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng.
Một bộ lắc kim loại màu vàng, một sợi dây chuyền bằng kim.
Loại màu vàng và một ví tiền chứa khoảng 15 triệu đồng tiền mặt.
Sau đó chồng Dung đã phi tang bộ quần áo tang vật.
Tuy nhiên sau 2 giờ gây án, Dung đã bị công an bắt giữ tại nơi ở.
Đặt làm giả sổ đỏ trên mạng xã hội rồi đem đi thế chấp lấy tiền trả nợ.
Hai vợ chồng Nguyễn Thị Thùy Trang và Nguyễn Văn Long.
Cùng chú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào khoảng tháng 5 năm 2022, do làm ăn thua lỗ cần tiền trả nợ.
Trang đã thuê người làm giả giấy tờ sở hữu một lô đất.
Tại khu dân cư cụng công nghiệp Hiệp Sơn, phường Hiệp Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Trên thực tế, giấy tờ thực của mảnh đất này đã được vợ chồng Trang thế chấp.
Để vay tiền tại một quỹ tín dụng khác.
Sau đó Trang đã dùng giấy tờ giả này để đi vay một người dân trên địa bàn được 600 triệu.
Đến ngày 1 tháng 6 năm 2022, hai vợ chồng Trang đã bán mảnh đất trên cho người khác.
Nhưng vẫn không trả tiền vay nợ nên chủ nợ đã báo cơ quan công an.
Vào ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Trang và Nguyễn Văn Long.
Để điều tra về các tội danh làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Đặng Văn Ngà, 40 tuổi, quê thành phố Cần Thơ.
Và Đặng Hoàng Phúc, 26 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, tổ tuần tra 161 công an huyện Trảng Bom trong lúc đi tuần.
Đến địa bàn ấp 5, xã An Viễn, huyện Trảng Bom, phát hiện Nga và Phúc điều khiển xe máy.
Đi trên đường có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra, công an phát hiện trong cốp xe máy của Ngà điều khiển có ba điện thoại.
Một số dụng cụ dùng để bẻ khóa.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận số tài sản trên do rạng sáng cùng ngày.
Đã cùng với một người tên Châu chưa rõ lai lịch lấy trộm của người dân.
Tại một phòng trọ ở xã An Viễn.
Sau khi thực hiện vụ trộm và đang trên đường tiếp tục đi trộm cắp thì bị công an bắt giữ.
Các đối tượng này đều nghiện ma túy, hiện vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra.
Hiện nay các thành viên nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã bị cộng đồng Công giáo.
Và nhân dân trong khu vực tẩy chay.
Tuy nhiên thì nhóm này vẫn sử dụng mạng xã hội để hoạt động trừ quỷ lén lút.
Điều đó cho thấy vẫn còn một số người dân thiếu hiểu biết, nghe và làm theo.
Những việc làm sặc mùi mê tín dị đoan, phản khoa học của nhóm này.
Đây là một buổi sinh hoạt tuyên truyền, phản bác về hoạt động của nhóm trợ quỹ Bảo Lộc.
Diễn ra trên địa bàn phường 1, thành phố Bảo Lộc với sự tham gia của hàng trăm người dân.
Những tiếng cười bộc phát trước những phát ngôn hoang tưởng, ngạo mạn của Nguyễn Thị Thương và đồng bọn.
Bên cạnh đó là sự phẫn nộ, bức xúc của bà con khi nhìn thấy những cảnh chữa bệnh.
Bằng cách đánh đập, trừ quỷ, trừ tà phản khoa học của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Người dân rất đồng tình ủng hộ sự vào cuộc nhanh chóng của các cơ quan chức năng.
Đồng thời mong muốn cần phải có những biện pháp mạnh tay hơn để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Có dấu hiệu lừa đảo của nhóm Trừ Quỷ Bảo Lộc cũng như cá nhân Nguyễn Chu Truyền và Nguyễn Thị Thương.
Tôi nghĩ buồn cười, mang bầu buổi sáng xẹp, buổi chiều bụng to lên.
Cổ ráng phành bụng mà cổ nói với nhiều người mà nhiều người ta vẫn tin.
Mà chúng tôi đã nói làm gì có cái chuyện đó.
Cái chuyện đó là cái chuyện hoang đường.
Vì không có thánh, có thần, có ai mà để làm cho mang bầu một cái kiểu này.
Cô này làm những cái nước Covid mà là nói là nước thần nước thánh.
Chính cổ với là ông Truyền đã xin tôi 5-7 lần.
Chính tôi là người ghi cái giấy đó.
Và tôi ba lần tôi dắt những cái người này để lên để chích ngừa Covid.
Tôi đề nghị các cấp chính quyền phải xóa sổ hoạt động mê tín dị đoan này.
Càng sớm càng tốt.
Chính quyền địa phương, các cơ quan công an vào cuộc quyết liệt.
Để trừ cái nhóm trừ quỷ Bảo Lộc này.
Để mang lại cái an ninh trật tự cho địa phương.
Làm cho trong sạch cái vấn đề tôn giáo.
Mang lại những truyền thống tốt đẹp nhất.
Để về cho địa phương chúng ta.
Trước đó, nhờ làm tốt công tác nắm địa bàn, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Công an thành phố Bảo Lộc nói riêng và công an tỉnh Lâm Đồng nói chung.
Đã kịp thời phát hiện ra những hoạt động vi phạm pháp luật của Nguyễn Thị Thương, Nguyễn Chu Truyền.
Cùng những người trong nhóm trừ quỷ Bảo Lộc.
Để từ đó phối hợp với Giáo hội Công giáo, Tòa giám mục Đà Lạt.
Để phản bác lại những luận điệu, hành vi sai trái, vi phạm nặng nề đức tin công giáo của các đối tượng.
Phải nói là cái sự vào cuộc chỉ đạo quyết liệt của công an tỉnh cũng như là của thành ủy, ủy ban nhân dân thành phố.
Thì các ban ngành đoàn thể và đặc biệt là cái vào cuộc của chức sắc tôn giáo trên địa bàn.
Các linh mục, các vị đứng đầu trong các ban phần việc của các giáo xứ trên địa bàn đã vận động tuyên truyền.
Và quần chúng nhân dân, đặc biệt là bà con giáo dân không tin, không nghe theo cái nhóm này.
Và hiện nay thì trong quá trình giải quyết cái nhóm này.
Quần chúng nhân dân rất là tin tưởng vào cái sự là tuyên truyền vận động.
Và không có cái đa số là người dân trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Cũng như là trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đặc biệt là bà con giáo dân của đạo Công giáo không tin không nghe theo.
Và có tiếng nói phản bác, ủng hộ chính quyền trong vấn đề giải quyết.
Không để nhóm này gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trên địa bàn khu dân cư tổ dân phố 6 là chiếm khoảng trên 30% là dân theo đạo.
Mà đao đạo đa số là nằm ở cái khu vực quanh chỗ nhà ông Quảng.
Ông ấy mở cái địa điểm để chữa bệnh trái phép này.
Thì người ta đều nhận thức, người ta sẽ không tham gia.
Và khi mà có cái vấn đề thì họ đều báo cáo với chính quyền.
Họ nhận thức đấy, họ báo cáo chính quyền để chính quyền xử lý.
Về cái mặt an ninh trật tự để bà con sống yên tâm.
Làm việc trên cái khu dân cư nơi ở của mình được an toàn.
Do không lôi kéo được bà con giáo dân trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đang có xu hướng dùng mạng xã hội.
Đăng tải những clip dàn dựng công phu để lừa đảo.
Lôi kéo những người có bệnh ở ngoài tỉnh.
Thậm chí ở nước ngoài tham gia vào nhóm.
Nhóm này đã đưa lên mạng xã hội tiếng nói sự thật.
Trên hàng trăm clip mang nhiều nội dung không đúng sự thật.
gây nhầm lẫn trong một bộ phận quân chúng nhẹ dạ cả tình
mong rằng là bà con quân chúng nhân dân là trên phạm vi cả nước

Vừa là phòng ngừa cho bản thân cũng như là tuyên truyền cho là người thân trong gia đình và bạn bè và những người xung quanh trong khu phố hoặc trong cái nơi mình sinh sống, để giúp cho là cả cộng đồng là có được cái nhìn là đúng đắn nhất đối với nhóm này.
Thời gian qua, Đảng, Nhà nước Việt Nam đã có nhiều chủ trương, chính sách, nhất quán, cởi mở, luôn quan tâm tạo điều kiện cho các tôn giáo nói chung, Công giáo nói riêng hoạt động và phát triển.
Qua đó đã đáp ứng được các nhu cầu về sinh hoạt tôn giáo của đồng bào Công giáo trên cả nước.
Tuy nhiên, nhà nước Việt Nam cũng kiên quyết đấu tranh với các tổ chức, cá nhân có hành vi lợi dụng tôn giáo để trục lợi cá nhân, xâm hại sức khỏe của người khác, hoạt động mang tính mê tín dị đoan, phản khoa học, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, đời sống của người dân.
Vừa qua, bác sĩ Huỳnh Minh Chính, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương.
Đã trao giấy ra viện cho nữ bệnh nhân 22 tuổi sau thời gian cách ly điều trị bệnh đậu mùa khỉ, hiện đã lành bệnh và được xuất viện về nhà.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết, ca đậu mùa khỉ đầu tiên tại Bình Dương đã được xuất viện sau 15 ngày cách ly điều trị tại khoa nhiễm, Trung tâm Y tế thành phố Tân Uyên.
Ngành y tế tỉnh Bình Dương tiếp tục chỉ đạo địa phương theo dõi sức khỏe của nữ bệnh nhân trong thời gian cách ly tại nhà.
Trước đó chiều 25 tháng 9, Sở Y tế tỉnh Bình Dương phát đi thông báo trên địa bàn tỉnh xuất hiện một ca dương tính với bệnh đậu mùa khỉ do tiếp xúc gần với bệnh nhân đậu mùa khỉ đã được xác định trước đó.
Ngay sau đó, Sở Y tế tỉnh Bình Dương yêu cầu tổ chức cách ly điều trị cho bệnh nhân.
Lưu ý không để xảy ra lây nhiễm chéo, lây nhiễm đối với nhân viên y tế trong quá trình chăm sóc điều trị.
Tổ chức giám sát và báo cáo ca bệnh theo quy định.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bình Dương còn một ca bệnh đậu mùa khỉ mới phát hiện vào đầu tháng 10, do lây từ một bệnh nhân từ thành phố Hồ Chí Minh được xác định trước đó.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an vừa phong tỏa điều tra vi phạm pháp luật tại mỏ đất hiếm của công ty cổ phần tập đoàn Thái Dương ở xã Yên Phú, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phong tỏa công ty, yêu cầu tất cả công nhân dừng làm việc để lấy lời khai, khám xét để điều tra về hành vi vi phạm pháp luật.
Được biết, công ty cổ phần tập đoàn Thái Dương có địa chỉ tại số 33 phố Kim Mã, phường Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Người đại diện hợp pháp là ông Đoàn Văn Huấn.
Công ty được Bộ Tài nguyên Môi trường cấp giấy phép thăm dò đất hiếm tại mỏ Yên Bái từ tháng 6 năm 2013 với diện tích là 6,24 ha, độ sâu khai thác đến mức dương.
Thời gian khai thác 8 năm 1 tháng kể từ ngày ký giấy phép, trữ lượng khai thác là 1.894.617 tấn quặng.
Tiếp theo ngay sau đây sẽ là thông tin về các vụ bắt giữ vụ vận chuyển thực phẩm bẩn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an Hà Nam phối hợp với các lực lượng tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Trần Duy Đạt.
Ở xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng do Trần Duy Đạt làm chủ, phát hiện hơn 6 tấn thực phẩm bẩn.
Các sản phẩm gồm nội tạng động vật, mỡ động vật chưa qua chế biến và dầu mỡ động vật dạng lỏng đã qua chế biến.
Tất cả số hàng hóa trên đều có hiện tượng biến sắc, bốc mùi hôi thối nồng nặc, được chứa trong các tép nhựa, thùng nhựa chất đống trên sân.
Không có biện pháp bảo quản, che chắn và không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Và Đạt khai nhận đây là thực phẩm thải loại được thu gom trôi nổi tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh về sơ chế, chế biến để bán ra thị trường.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phát hiện một xe ô tô do ông Bùi Phát Thanh, quê tại tỉnh Trà Vinh.
Đang vận chuyển 30 con heo có biểu hiện nghi vấn mắc bệnh.
Qua làm việc, tài xế đã khai nhận mua số heo trên của bà Lương Thị Thùy Trang, quản lý trạm trung chuyển heo Lương Hữu Điền, xã Xuân Hiệp.
Tiến hành kiểm tra tại trạm trung chuyển heo trên, phát hiện có trên 800 con heo, phát hiện có 2 con chết tại chuồng, 10 con có biểu hiện mệt.
Lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên với số heo tại trạm trung chuyển và cho đi tiêu hủy 85 con phát hiện virus gây bệnh dịch tả heo châu Phi.
Cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Phước bất ngờ kiểm tra xe ô tô hiệu Mitsubishi Xpander đang dừng đỗ trên đường DT 7.
Đoạn thuộc xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú, phát hiện trên xe có hai người cùng một số hàng hóa, trong đó thì có hàng cấm là pháo không rõ nguồn gốc.
Bước đầu xác định tài xế điều khiển xe ô tô là Nguyễn Minh Tâm trú tại tỉnh Kiên Giang và người đi cùng là Trần Thị Tuyết Hồng trú tại huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Qua kiểm đếm trên xe ô tô có 82 hộp pháo không có chứng từ hợp pháp, tổng trọng lượng là gần 1,3 tấn.
Các đối tượng khai nhận mua số pháo trên của người không quen biết tại khu vực gần biên giới thuộc địa bàn huyện Bù Đốp với tổng số tiền là hơn 24 triệu đồng, vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh bán kiếm lời. Lúc mấy giờ sáng anh Hon?
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng đã cất giấu toàn bộ số pháo trong bao tải và ngụy trang trà trộn cùng với các bao tải đựng quần áo, bia, nước ngọt.
Sau đó nhờ chờ đến lúc rạng sáng, khi mà lực lượng chức năng ít kiểm tra thì mới vận chuyển bằng xe ô tô về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Sau thời gian theo dõi, thì phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một cơ sở sang chiết ga trái phép có quy mô lớn tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, thu giữ hàng trăm bình ga các loại cùng nhiều xe bồn, máy móc, thiết bị dùng để sang chiết ga.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh kiểm tra bắt quả tang cơ sở của ông Bùi Anh Dũng ở phường Long Bình Tân đang có hành vi săn chiếc ga trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại nhà kho có diện tích khoảng 200 m2 có 3 nhân viên đang thực hiện hành vi san chiết ga và dán màng co mang nhãn hiệu các loại ga trên thị trường rồi vận chuyển lên xe ô tô để đưa đi tiêu thụ.
Quá trình thì sau khi anh em bơm rót xong thì đạt tiêu chuẩn về kilo và chất lượng đảm bảo tiêu chuẩn không xì sọp an toàn.
Bắt đầu là anh em lấy màng co không chính hãng là chụp vào và lấy cái khò sấy cho nó ôm lại và đưa lên trộn với lại những cái hàng chính quy.
Để mà đưa ra thị trường.
Tiếp tục kiểm tra một kho lưu trữ và hai cửa hàng bán ga của ông Dũng trên địa bàn thành phố Biên Hòa, lực lượng chức năng đã thu giữ 728 bình LPG thành phẩm, 494 vỏ bình, 3 xe ô tô, 3 xe bồn cùng nhiều phương tiện máy móc, công cụ san chiết ga, tem chống hàng giả, hàng trăm màng co mang nhãn hiệu các hãng ga trên thị trường.
Làm việc với cơ quan công an, đại diện chủ cơ sở và các nhân viên đã khai nhận hành vi săn chiết ga trái phép.
Đề nghị cho nhân dân.
Là khi mà gặp những cái trường hợp mà nghi vấn là sang chiết khí giả, ví dụ như tại cái địa điểm mà hẻo lánh vắng vẻ, hay là có những cái xe chở ga, bình ga đi ra vào thường xuyên, hay là những cái địa điểm đó mà có những cái dấu hiệu, ví dụ như là ở môi trường nó thải ra những cái khi mà các đối tượng mà xúc rửa bình ga thì nó có tạo ra những cái môi trường không khí là ô nhiễm.
Có mùi hôi thì là thông báo đến cơ quan công an, cơ quan chức năng để kịp thời kiểm chứng, kịp thời xác minh và có cái đối sách xử lý.
Sau quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.